Xin chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay và ngày mai, khu vực Đông Bắc Bộ thời tiết chưa có nhiều thay đổi.
Trời có nắng nhẹ vào trưa chiều, nhiệt độ cao nhất ở mức 21 hai mươi bốn độ.
Sau đó từ 28 tháng 12, không khí lạnh tăng cường mạnh trở lại.
Trong khi đó ở các mực khí quyển trên cao có sự hội tụ gió.
Nên mưa xuất hiện diện rộng, nhiệt độ giảm nhanh.
rét đậm rét hại diện rộng có khả năng xảy ra.
Người dân cần chú ý có các biện pháp giữ ấm để đảm bảo sức khỏe.
Tương tự các tỉnh Tây Bắc Bộ còn có nắng trong ngày mai.
Nhiệt độ cao nhất ở trong khoảng 22 hai mươi năm độ.
Sau đó cũng từ 28 tháng 12, gió mùa tràn về.
Với hình thế gây mưa trên cao hoạt động, mưa sẽ gia tăng.
Tập trung nhiều ở khu vực vùng núi.
Do có mưa và tác động của không khí lạnh.
Nên từ 28 tháng 12 nhiệt độ giảm nhanh, rét đậm rét hại diện rộng.
Quý vị cần chủ động các biện pháp phòng chống rét trong sản xuất nông nghiệp.
Khu vực duyên hải miền Trung từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Huế, đêm nay và ngày mai trời ít mưa.
Trưa chiều hứng nắng nhẹ với nhiệt độ ban trưa trong khoảng 22 hai mươi năm độ.
Sau đó khoảng từ trưa chiều ngày 28, do ảnh hưởng của không khí lạnh từ phía Bắc.
Nên có mưa rào rải rác, đồng thời nền nhiệt sẽ giảm xuống.
Trời chuyển rét, có nơi rét đậm ở vùng núi.
Còn khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Thời tiết ổn định trong 2 ngày tới, phổ biến có mưa vài nơi vào đêm và sáng.
Còn trưa chiều có nắng, nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 26 đến 30 độ.
Sau đó sang 29 tháng 12, do gió mùa đông bắc tác động.
Mưa sẽ gia tăng ở các tỉnh phía bắc khu vực.
Nhiệt độ giảm dần, trời lạnh ở các tỉnh Đà Nẵng đến Quảng Ngãi.
Khu vực Tây Nguyên trong khoảng 3 ngày tới vẫn duy trì trạng thái ít mưa, ngày trời nắng.
Đêm và sáng nhiệt độ thấp nhất sẽ phổ biến từ 14 đến 17 độ, trời rét.
Ban ngày hầu hết các nơi trên khu vực đều có nắng.
Và nhiệt độ cao nhất ở vùng cao Tây Nguyên từ 25 đến 28 độ.
Các tỉnh thành miền Nam.
Đang ở trong những ngày thời tiết đặc trưng mùa khô nên ít mưa.
Ngày trời nắng, nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 29 đến 32 độ, có nơi cao hơn.
Tuy nhiên về đêm và sáng do ảnh hưởng của không khí lạnh khuếch tán.
và hiện tượng phát xạ nhiệt, trời sẽ ở ngưỡng xe xe lạnh.
Khi nhiệt độ thấp nhất sẽ chỉ 19 hai mươi hai độ.
Nhìn chung thời tiết tạnh giáo, thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời của người dân phương Nam.